Thưa quý vị và các bạn, trong khi dư luận chưa hết phẫn nộ với các trường hợp xâm hại trẻ em được phát hiện trong tuần vừa qua.
Thì sáng nay ngày 16 tháng 3, một cơ sở giữ trẻ không phép tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh bị tố cáo có hành vi bạo hành, ngược đãi trẻ.
Công an phường và Ủy ban Nhân dân phường 17 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã đến cơ sở giữ trẻ tại số 24/77 đường Nguyễn Oanh để làm việc với chủ cơ sở và hai người phụ nữ được cho là có hành vi bạo hành trẻ em. Nhiều người dân và phụ huynh.

Đánh bị mắng này kia. Cũng nghe nhiều người nói nhưng mà mình tin tưởng, tại vì cũng có bé ở xóm nó học ở rồi mình cũng yên tâm, tại vì người ta giới thiệu là tại vì bé này học cũng đã gần 2 năm mấy, gần 2 năm rồi nên em yên tâm. Rồi nghe giới thiệu chứ lúc trước thì em hỏi ở bên trường bên này, rồi mà nghe gửi bên này thì em qua đêm gửi thử 2-3 ngày coi nó làm sao, nếu không ổn thì em gửi trường khác. Tại vì em chưa hay chứ em hay cũng không có dám gửi. Được biết, điểm giữ trẻ này có hơn 10 bé ở độ tuổi từ hơn 2 tháng đến 2 tuổi.
Theo đoạn video ghi lại, hai bảo mẫu thường xuyên có hành vi bạo hành, nhồi cơm vào miệng trong bữa ăn và trong lúc tắm cho các bé.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng chức năng đã mời những người liên quan đến lấy lời khai.
Phụ huynh đã được thông báo đến đón con em về nhà.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật vụ việc trong những bản tin tiếp theo.